phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc thứ trưởng nguyễn văn sơn đề nghị thủ trưởng hai đơn vị chú trọng công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh tiếp tục cải tiến nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy trách nhiệm người đứng đầu

Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị thủ trưởng hai đơn vị chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, tiếp tục cải tiến, nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ huy, trách nhiệm người đứng đầu.

phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc thứ trưởng lê quốc hùng đề nghị thủ trưởng hai đơn vị chú trọng công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh chỉ huy trách nhiệm người đứng đầu

phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc thứ trưởng lê quốc hùng đề nghị thủ trưởng hai đơn vị chú trọng công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh chỉ huy trách nhiệm người đứng đầu